Quân đội Philippines cho biết hai vụ nổ đã làm ít nhất 9 người thiệt mạng và 17 người khác bị thương.
Làm rung chuyển thị trấn Jolo, thủ phủ tỉnh Sulu, miền nam nước này vào trưa ngày hôm nay.
Quân đội Philippines cho biết vụ nổ đầu tiên xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa.
Trước một cửa hàng tạp hóa tại một tuyến phố đông đúc tại Solo.
Vụ nổ thứ hai xảy ra tại một nhà thờ cách đó 70 mét chỉ khoảng một giờ sau.
Cảnh sát đã xác nhận các vụ nổ lớn này và đang kiểm tra thương vong cũng như đánh giá tình hình.
Khuẩn huỳnh quang, các nhà nghiên cứu có thể thấy được bề mặt mà khán giả tiếp xúc nhiều nhất.
Và thậm chí có thể theo dõi được lộ tuyến của giọt bắn nhỏ mà khán giả thở ra, yếu tố mà giới.
Chuyên gia cho rằng đóng một vai trò lớn trong sự lây nhiễm. Mục đích cuối cùng của thí nghiệm này.
Là xác định các buổi biểu diễn âm nhạc cũng như các sự kiện lớn có thể được tổ chức trong khi.
Tránh được những nguy cơ lây lan dịch bệnh hay không.
Chúng tôi đưa ra ba kịch bản cho các buổi biểu diễn thí nghiệm này là một tổ chức sự kiện tự do như.
Giai đoạn trước dịch bệnh. Hai là sự kiện với một số biện pháp và hướng dẫn an toàn cho khán giả. Và.
Kịch bản cuối là sự kiện được giảm bớt người xem, yêu cầu giãn cách tối thiểu là 1,5 mét.
Các dữ liệu thu thập được sẽ đưa vào một thuật toán đánh giá nguy cơ virus SARS-CoV-2 lây lan trong.
Một nhà hát quy mô lớn mà kết quả dự kiến sẽ có trong mùa thu tới.
Tại Đức, lệnh đóng cửa với các sự kiện đông người vẫn đang được duy trì, ít nhất là tới tháng 11.
Thủ tướng Angela Merkel cảnh báo khó có thể nới lỏng các hạn chế khi mà gần đây số ca nhiễm mới.
Tăng vọt tại Đức cũng như tại châu Âu.
Việc tiến hành các thử nghiệm về tập trung đông người để tìm ra lối thoát giúp khôi phục các sự kiện.
Văn hóa và thể thao trong tương lai đang vấp phải nhiều sự hoài nghi.